Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã tới kiểm tra công tác ứng phó với bão số 3 tại tỉnh Quảng Ninh.
Địa phương được dự báo là sẽ chịu ảnh hưởng trực tiếp từ cơn bão.
Kiểm tra khu vực neo đậu tránh chú bão của các tàu du lịch tại nhà máy đóng tàu Hạ Long.
Và khu tái định cư trên địa bàn thành phố.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh.
Hiện nay cơn bão di chuyển rất chậm, chỉ khoảng từ 5 đến 10 km một giờ.
Thế nhưng theo dự báo, hoàn lưu sau bão sẽ gây mưa rất lớn.
Do vậy, Quảng Ninh cần tiếp tục giả soát, kiểm tra tất cả các lồng bè, tròi canh.
Để bảo đảm không bị thiệt hại về người khi cơn bão đổ bộ.
Đặc biệt cần có phương án bảo đảm an toàn cho người dân ở các khu vực vùng núi.
Có nguy cơ cao xảy ra sạt lở.
Phó Thủ tướng chỉ đạo địa phương cần phát huy tinh thần bốn tại chỗ.
Để bảo đảm an toàn về người và tài sản khi có sự cố xảy ra.
Đặc biệt ngành than cần rút kinh nghiệm khi có sự cố ngập lụt năm hai nghìn mười.
Để xây dựng các phương án an toàn.